Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Singapore Vivian Balakrishnan.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh Việt Nam và Singapore chia sẻ nhiều quan điểm lợi ích chiến lược.
Kinh tế hai nước mang tính kết nối cao và hỗ trợ nhau cùng phát triển, thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại với các nước ASEAN.
Đặc biệt với Singapore là một trong những ưu tiên của Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị bên cạnh việc hợp tác chặt chẽ giữa hai nước, chính phủ cần đẩy mạnh hợp tác qua kênh Đảng, Quốc hội.
Mở rộng giao lưu nhân dân và hợp tác giáo dục.
Sự hiểu biết và chia sẻ các giá trị văn hóa giữa nhân dân hai nước sẽ là nền tảng cho sự tin cậy, gắn bó lâu dài giữa hai dân tộc.
Singapore mở thêm một số khu công nghiệp ở một số địa phương như Đà Nẵng, Ninh Bình.
Đề nghị hai bên phát huy vai trò định hướng của cơ chế kết nối cấp Bộ trưởng Kế hoạch và Đầu tư trong việc tư vấn chính sách cho chính phủ.
Làm cầu nối cho doanh nghiệp hai nước trong quá trình đầu tư, tiếp cận thị trường của nhau.
Về phần mình, Bộ trưởng Ngoại giao Singapore Balakrishnan cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Cho rằng hai nước có mối quan hệ lịch sử lâu đời, thường xuyên trao đổi đoàn cấp cao.
Singapore ngay từ sớm đã tin tưởng vào triển vọng phát triển của Việt Nam.
Bộ trưởng Ngoại giao nêu rõ, Việt Nam và Singapore cần đẩy mạnh hơn hợp tác về chính trị, an ninh, dù đặc điểm hai nước có khác biệt.
Chúng ta chia sẻ nhu cầu bộ máy lãnh đạo gần gũi người dân, ngày càng có năng lực, chống tham nhũng, đáp ứng yêu cầu của nhân dân hơn.